Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình phối hợp với công an tỉnh Bắc Ninh vận động Lý Đình Vũ ra đầu thú. Tại cơ quan công an, Vũ khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đang mở rộng vụ án, thu thập các tài liệu củng cố.
Làm rõ những đối tượng liên quan khác để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã có bản kết luận điều tra chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp đề nghị truy tố 9 đối tượng trong vụ án nữ sinh giao gà Cao Mỹ Duyên bị sát hại.
Hiếp dâm ở huyện Điện Biên dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Chín đối tượng bị đề nghị truy tố về các tội giết người, hiếp dâm, cướp tài sản, bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và không tố giác tội phạm.
Chín bị can đề nghị bị truy tố gồm Vì Văn Toán, Bùi Văn Công, Bùi Thị Kim Thu, vợ của Công, Phạm Văn Nhiệm.
Lường Văn Hùng, Lường Văn Lả, Phạm Văn Dũng, Cầm Văn Trương cùng chú tại huyện Điện Biên và Vương Văn Hùng chú tại huyện Tuần Giáo.
Theo kết luận điều tra vào năm 2019, Vì Văn Toán 37 tuổi mãn hạn tù về tội ma túy trở về địa phương.
Toán gặp bà Trần Thị Hiền, mẹ nạn nhân Cao Mỹ Duyên để đòi khoản tiền 300 triệu đồng mà bà Hiền mua hai bánh heroin của Toán trước khi anh ta bị bắt.
Do bà Hiền từ chối trả nợ, Toán đã thuê nhóm của Bùi Văn Công bắt cóc Cao Mỹ Duyên để uy hiếp bà Hiền.
Chiều tối ngày 4 tháng 2 năm 2019, tức chiều 30 Tết, Bùi Văn Công đưa Vương Văn Hùng đến chợ Mường Thanh để nhận diện nạn nhân.
Trong vai khách mua gà, Hùng đề nghị Cao Mỹ Duyên chở 10 con gà đến nơi đồng bọn phục sẵn.
Khi đến nơi, Duyên bị Công dùng côn xiết cổ đến bất tỉnh rồi đưa về nhà Công.
Từ tối ngày 30 Tết, tức mùng 4 tháng 2 năm 2019, đến rạng sáng mùng 3 Tết, tức mùng 7 tháng 2 năm 2019, Công và 5 người khác khống chế hãm hiếp nữ sinh tại nhà anh ta.
Vợ Công là Bùi Thị Kim Thu biết việc các bị can giở trò đồi bại sát hại Duyên nhưng không tố cáo.
Sau đó thấy sức khỏe Cao Mỹ Duyên yếu đi, cả nhóm lên kế hoạch sát hại nạn nhân rồi khiêng xác đặt tại khu chăn nuôi gần nhà công ở xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Liên quan đến vụ án, ngày 25 tháng 5, cơ quan điều tra đã khởi tố bắt tạm giam bà Trần Thị Hiền.
Cơ quan công an xác định bà Hiền nằm trong đường dây buôn bán ma túy tại địa phương.
Đường dây buôn bán ma túy này chính là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến việc Cao Mỹ Duyên bị giết.
Tuy nhiên, hành vi của bà Hiền sẽ bị xử lý ở một vụ án riêng.
Qua công tác điều tra xác minh, công an thành phố Tam Điệp của tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ Phạm Khắc Năm sinh năm 1992.
Chú ở xã Đông Sơn và Phạm Văn Phú sinh năm 1995 ở phường Nam Sơn, thành phố Tam Điệp về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 17 tháng 10 năm 2019, khi đi ăn đêm tại khu vực tổ 5 phường Nam Sơn.
Nhóm của Năm và Lê Quang Huy sinh năm 1983, phường Bắc Sơn đã xảy ra mâu thuẫn.
Nên Năm bảo Phú trở về nhà để lấy súng lên dằn mặt Huy.
Đến 1 giờ 30 phút ngày 18 tháng 10, Phạm Khắc Năm cùng Phạm Văn Phú đi xe máy đến nhà bà Đặng Minh Nguyệt sinh năm 1959.
Chú ở phường Bắc Sơn, thành phố Tam Điệp, là mẹ của Lê Quang Huy, dùng súng ngắn dạng súng côn bắn bốn phát vào cửa cuốn và bỏ đi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra các đối tượng có liên quan để xử lý.
Liên quan đến vụ bắt băng nhóm chuyên giàn cảnh.
Móc túi hành khách đi xe buýt khu du lịch Suối Tiên, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Vào ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã thông tin thêm về vụ việc này.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Công an quận Thủ Đức tổ chức xác minh phát hiện 5 đối tượng liên quan trong băng nhóm trộm cắp tài sản.
Gồm Quách Trinh Nhân sinh năm 1972, Dương Thị Sen sinh năm 1965, Bùi Văn Vinh sinh năm 1987, Đỗ Thị Hạnh sinh năm 1942 và Thiều Văn Điệp sinh năm 1900.
Với thủ đoạn khi phát hiện bị hại đeo ba lô hoặc túi xách chuẩn bị lên xe buýt thì tiếp cận tạo cản trở phía trước và xô đẩy phía sau rồi dùng tay lấy tài sản.
Sau đó nhanh chóng truyền tài sản cho các đối tượng khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thủ Đức đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Quách Trinh Nhân, Dương Thị Sen.
Đã tiến hành khám xét nơi ở của hai đối tượng trên.
Đối với Bùi Văn Vinh, Thiều Văn Điệp, Đỗ Thị Hạnh, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thủ Đức đang tiếp tục thu thập, củng cố chứng cứ để xử lý.
Đến ngày 21 tháng 10, Công an quận Thủ Đức tiếp tục làm việc với hai đối tượng nghi vấn trong băng nhóm giàn cảnh trộm cắp tài sản trên.
Gồm Lê Thanh Ngọc sinh năm 1954, tạm trú tại quận 7 và Lê Thanh Châu sinh năm 1962, tạm trú tại quận Thủ Đức.
Công an tp Hồ Chí Minh đề nghị người dân từng bị mất tài sản tại khu vực trạm dừng xe buýt khu du lịch Suối Tiên, quận Thủ Đức.
Liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thủ Đức để cung cấp thông tin, tài liệu, chứng cứ nhằm làm rõ hành vi của các đối tượng trong băng nhóm trên.

Công an thành phố Đà Nẵng đã thông tin phát đi cảnh báo về trường hợp website http://113113vn.com.
Giả mạo cổng thông tin điện tử Bộ Công an, Công an thành phố Đà Nẵng để cài mã độc nhằm đánh cắp dữ liệu thiết bị di động, máy tính của người dùng để đọc trộm tin nhắn, giám sát cuộc gọi.
Theo đó, trang web này có địa chỉ IP 45.76.234.141, không thuộc hệ thống tên miền của các tổ chức chính phủ tại Việt Nam.
Thông thường là .gov.
Qua điều tra, lực lượng chức năng xác định được máy chủ của website này được đặt tại Mỹ.
Đồng thời, tên miền trên cố tình sử dụng giao diện giống với cổng thông tin điện tử của Bộ Công an để tạo sự tin tưởng cho người truy cập.
Phía dưới cuối của giao diện trang web còn có địa chỉ của công an thành phố Đà Nẵng để liên hệ.
Nguy hiểm hơn, nếu người truy cập vào mục phần mềm giám sát nằm tại giao diện trang chủ thì thiết bị người truy cập sẽ tự động tải về tệp vn.apk độc.
Đây là tệp tin trên điện thoại di động chạy hệ điều hành Android.
Công an thành phố Đà Nẵng cảnh báo tệp tin này chứa mã độc có thể chiếm quyền điều khiển thiết bị của người truy cập.
Sau đó điện thoại, máy tính bảng bị đánh cắp toàn bộ thông tin dữ liệu quan trọng như định vị, giám sát cuộc gọi.
Đọc trộm tin nhắn, kết nối internet cũng như các dữ liệu lưu trữ trong thiết bị.
Công an thành phố Đà Nẵng khuyến cáo người dân tổ chức không truy cập vào website này.
Trường hợp đã tải tệp tin vn apk.
Trên thiết bị di động thì nhanh chóng gỡ bỏ, xóa tệp để tránh bị cài mã độc, đánh cắp thông tin quan trọng.
Tại phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội thì đã có một nam thanh niên tử vong trong quá trình thau bể nước ngầm tại nhà.
Vụ việc này thì cũng là một trong những cảnh báo đối với người dân khi tiến hành làm sạch bể nước tại gia đình.
Sau sự cố nước sông Đà bị nhiễm dầu thời gian qua.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Ngõ 172 Đại Từ, phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội vào sáng nay.
Nhiều người dân vẫn còn bàng hoàng bởi thông tin anh Nguyễn Viết Anh.
Sinh năm 1988, qua đời trong quá trình thau dọn bể nước ngầm của gia đình.
Sau sự việc này, nhiều gia đình có bể nước cần được vệ sinh cũng đã nâng cao ý thức tự bảo vệ bản thân.
Tránh những rủi ro có thể xảy ra.
Gia đình chúng tôi không sợ, trước khi thay thì chúng tôi phải mở ra.
Điện đóm thì nếu mà cắm thì phải rút ra cho nó cẩn thận.
Bây giờ là trước khi thay bể thì là điện đó các thứ tôi rút hoàn toàn ra rồi.
Thì bây giờ toàn là làm thủ công thôi.
Xô chậu, bàn chải cọ, rồi khăn lau, thứ đầy đủ.
Trao đổi với phóng viên về vụ việc, Công an quận Hoàng Mai cũng đã đưa ra những thông tin ban đầu.
Trong quá trình thau rửa, nạn nhân và bố đã rút điện máy bơm ra khỏi ổ cắm.
Chỉ có nạn nhân trong bể ngầm làm vệ sinh.
Bố của nạn nhân.
Ở trên bể phụ giúp.
Đến khi bể được dọn dẹp xong, lúc Viết Anh trèo lên thành bể thì sự cố xảy ra.
Trong quá trình khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện có đoạn dây điện trên thành bể được bọc bằng ống nhựa.
Dùng bút thử điện, thấy đèn ở bút ở trạng thái sáng.
Sau khi tiến hành đưa nạn nhân lên trên nhà thì xác định là sơ bộ là nạn nhân đã tử vong.
Thì cơ quan điều tra đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân quận Hoàng Mai.
Để tiến hành khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi.
Thì sơ bộ xác định tại hiện trường thì có cái dấu vết là hở dây điện ở miệng bể nước ngầm của gia đình.
Và qua sơ bộ khám nghiệm tử thi thì xác định là trên người tử thi là có cái dấu vết dạng cháy xém ở ngực.
Quá trình điều tra thì sơ bộ nhận định nghi vấn là nạn nhân là tử vong là do điện giật.
Cơ quan điều tra vẫn đang tiếp tục tiến hành điều tra để xác định làm rõ cái nguyên nhân.
Tử vong của nạn nhân.
Khu vực quận Hoàng Mai, Hà Nội cũng là một trong những nơi bị ảnh hưởng bởi sự cố nước sạch sông Đà bị nhiễm dầu bẩn vừa qua.
Vì vậy, thời điểm này, nhiều gia đình bắt đầu công tác vệ sinh thau dọn bể ngầm của mình.
Để an toàn trong quá trình này, mỗi người dân hãy nâng cao tính cẩn thận, kiểm tra kỹ lưỡng các thiết bị.
Và phải có biện pháp bảo hộ an toàn, tránh để những vụ việc đáng tiếc xảy ra.
Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý trong nhịp sống 24.

Hiện Nhịp sống 24 trên 7 đang tiếp tục liên hệ với đại diện công ty Huy Việt Nam.
Về những cáo buộc của doanh nghiệp cung ứng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật vụ việc này trong các bản tin sau.
Trường. Và câu hỏi đặt ra là nhà trường đã có những biện pháp gì để ngăn chặn tình trạng này và việc đảm bảo an ninh trật tự trước cổng trường đã được khai như thế nào? Vào khoảng trưa ngày 22 tháng 10, trước cổng trường Trung học cơ sở Hoàng Văn Thụ, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh, hai nữ sinh trong bộ đồng phục của trường túm tóc ẩu đả nhau ngay trước cổng trường.
Hiệu trưởng trường trung học cơ sở Hoàng Văn Thụ xác nhận hai nữ sinh trong clip.
Là học sinh lớp 8 của trường, mặc dù có lực lượng bảo vệ trước cổng.
Nhưng vẫn không kịp xử lý vụ việc.
Vị trí xảy ra sự việc lại cách cổng trường, là bên hông cổng trường.
Bảo vệ chúng tôi nắm thông tin lúc này đang điều phối xe phụ huynh.
Đi vào trong sân trường để đón học sinh.
Lúc đó ở cổng trường là có hai.
Chú bảo vệ dân phòng cũng làm nhiệm vụ điều phối xe.
Và không thấy kịp sự việc xảy ra.
Việc quản lý khu vực quanh cổng trường vẫn là một bài toán khó đối với trường.
Khi lực lượng bảo vệ tại trường còn quá mỏng.
Và ý thức giữ gìn an ninh trật tự của phụ huynh vẫn chưa cao.
Khiến khu vực này vào giờ cao điểm luôn bị xáo trộn.
Gây khó khăn trong công tác quản lý.
Vì vậy, ngay sau khi vụ việc xảy ra, nhà trường đã có những giải pháp trước mắt.
Tiếp tục tổ chức tuyên truyền phụ huynh học sinh.
Là thực hiện đúng cái trật tự an toàn giao thông ở cổng trường.
Cũng chính vì một số phụ huynh lười không chịu vào cổng trường.
Vào trong trường, dẫn đến ở khu vực cổng trường rất cực kỳ đông.
Vào giờ cao điểm, lực lượng bảo vệ dân phòng.
Phải căng hết mức để làm việc.
Thành thử ra bao quát ở những khu vực xa thì không bao quát được.
Còn về khả năng lâu dài thì.
Chuyện mà giảm sĩ số, giảm số học sinh.
Cũng là một cái việc để giảm áp lực cho nhà trường.
Ở trong các việc quản lý ở khu vực cổng trường.
Đối với dư luận xã hội.
Thì vụ việc bạo lực học đường không phải là quá xa lạ.
Và tái diễn ngày càng nhiều và chưa có dấu hiệu thuyên giảm.
Trước thực trạng trên, nhiều phụ huynh đã đưa ra đề xuất.
Để ngăn chặn vấn nạn này.
Thầy cô sẽ có thể là biện pháp chặt chẽ hơn.
quan sát học sinh
Học sinh của mình tốt hơn để ngăn chặn cái vấn đề có thể xảy ra.
Nếu đánh chỗ khác thì không thể nào trách phụ huynh thầy cô được.
Nhưng nếu ở trong trường thì đó là vấn đề của thầy cô giáo.
Và nhà trường phải có một cái biện pháp để giúp những đứa bé như vậy đó.
Chứ nếu mà đánh ngay trường là không thể nào chấp nhận.
Tôi thấy cũng nên là gắn camera xung quanh cổng trường.
Để có sự phối hợp an ninh trật tự.
Giữa nhà trường.
Và các phụ huynh đưa đón.
Nó cũng phối hợp với lại địa phương.
Về an ninh.
Tránh sự.
Gây đánh nhau.
trong năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Sở Giáo dục Đào tạo chỉ đạo.
Phòng giáo dục đào tạo 24 quận quyện.
Các trường trung học phổ thông.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Và các đơn vị trực thuộc ban hành bộ quy tắc ứng xử.
Tại trường học ngay từ đầu năm học.
Để nâng cao nhận thức cho học sinh.
Để kịp thời ngăn chặn tình trạng bạo lực học đường.
Cần có sự vào cuộc của nhà trường, phụ huynh.
Và công tác tuyên truyền giáo dục cho học sinh.
Và triển khai các biện pháp phối hợp.
Với các cơ quan chức năng tại địa phương.
Quản lý khu vực xung quanh trường học.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh.